Từ nay đến ngày 21 tháng 6, hình thế thời tiết chủ yếu chi phối khu vực Đông Bắc Bộ.
Vẫn là vùng thấp nóng phía Tây nên nắng nóng tiếp diễn trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất từ 36 đến 39 độ, có nơi trên 39 độ.
Trời oi bức cả ngày và đêm.
Sau đó từ ngày 22 tháng 6, vùng áp thấp bị nén và suy yếu.
Mưa xuất hiện rải rác và nhiệt độ giảm dần.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Tương tự tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, nắng nóng gay gắt diễn ra trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức 38 ba mươi 39 độ, có nơi còn cao hơn.
Đi cùng với đó là độ ẩm giảm thấp nên nguy cơ cháy nổ luôn ở mức cao.
Người dân cần chú ý để tránh thiệt hại do nắng nóng gây ra.
Sang đến ngày 22 tháng 6 thì nắng nóng giảm dần khi hình thế gây mưa xuất hiện.
Người dân cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan trong mưa rông.
Nơi có thời tiết khắc nghiệt nhất trong 3 ngày tới.
Vẫn là các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Khi nơi đây chịu ảnh hưởng của vùng thấp nóng phía Tây và hiệu ứng phơn hoạt động mạnh.
Nhiệt độ cao nhất giao động từ 37 đến 40 độ, có nơi trên 40 độ.
Và có thời gian nhiệt độ lên trên 35 độ thì có thể kéo dài từ 10 giờ đến 19 giờ.
Vì vậy người dân làm những công việc ngoài trời nên đi làm vào sáng sớm.
Để tránh bị say nắng, say nóng rất nguy hiểm.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng nóng cũng diễn ra trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới phổ biến trong khoảng 35 ba mươi tám độ.
Cục bộ có điểm trên 38 độ.
Đi cùng là độ ẩm giảm thấp nên không khí càng ngột ngạt khó chịu.
Trước diễn biến của nắng nóng kéo dài, quý vị cần chú ý sử dụng hợp lý.
Và tiết kiệm nguồn nước ngọt trong sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp.
Khu vực Tây Nguyên chịu ảnh hưởng của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên ban ngày trời vẫn có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều.
Từ 30 đến 33 độ và mưa rông chỉ xuất hiện rải rác.
Về chiều tối. Mặc dù vậy, cục bộ vẫn có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam, trưa chiều trời có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức 31 ba mươi bốn độ, có nơi trên 34 độ.
Thời tiết hơi oi bức vào khoảng thời gian này.
Sau đó đến chiều tối mưa rào và rông xuất hiện rải rác.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to, kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Nên người dân cần chú ý đề phòng.